Tại trụ sở Tổ chức Thương mại Thế giới WTO ở Geneva, Thụy Sĩ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Lê Thị Tuyết Mai, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc, Tổ chức Thương mại Thế giới WTO và các tổ chức quốc tế khác tại Geneva, đã trình thư ủy nhiệm của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng đến Tổng Giám đốc WTO Roberto Azevedo.
Tổng Giám đốc WTO Roberto Azevedo bày tỏ ấn tượng về những thành tựu phát triển kinh tế xã hội và đánh giá cao chủ trương mở cửa, hội nhập quốc tế và sự tham gia tích cực của Việt Nam trong hệ thống WTO cũng như thương mại thế giới nói chung.
Tổng giám đốc chúc mừng đại sứ nhận nhiệm vụ mới tại WTO, là một trong số ít đại sứ nữ tại WTO.
Ông cũng bày tỏ hy vọng rằng Việt Nam sẽ có những đóng góp tích cực cho tiến trình cải cách WTO.
Đặc biệt trong bối cảnh hệ thống thương mại đa phương.
Này đang trong giai đoạn đầy thử thách, với nhiều vấn đề cần có thay đổi để tổ chức này trở nên phù hợp hơn với bối cảnh mới và tiếp tục khẳng định vai trò trụ cột của thương mại toàn cầu.
Trước đó, Đại sứ Lê Thị Tuyết Mai đã có cuộc gặp với Tổng Giám đốc Văn phòng Liên Hợp Quốc tại Geneva, Tatiana Valovaya và trao quốc thư với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Đại sứ trưởng phái đoàn thường trực Lê Thị Tuyết Mai cảm ơn Tổng Giám đốc về những đánh giá tốt đẹp đối với đóng góp của Việt Nam.
Đồng thời chia sẻ vinh dự được bắt đầu nhiệm kỳ công tác vào thời điểm đặc biệt ý nghĩa, khi Việt Nam đảm đương trọng trách kép là Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm ký 2020-2021 và Chủ tịch ASEAN 2020.